Sau cơn bão số 10, nhiều tuyến đê ngăn mặn tại các khu vực ven sông Gianh, tỉnh Quảng Bình ngập sâu và hư hỏng nặng.
Làm nước mặn xâm thực ảnh hưởng đến hàng nghìn hectare đất nông nghiệp.
Nhiều bà con nông dân đang rất lo lắng trước nguy cơ không còn đất nông nghiệp để sản xuất.
Đây là tuyến đê ngăn mặn thuộc xã Hạ Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Sau cơn bão số 10, tuyến đê này đã bị sóng lớn tràn qua gây sạt lở và cuốn trôi nhiều đoạn.
khiến hơn 100 hectare nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng, gần 250 hectare đất nông nghiệp của 800 hộ dân bị nhiễm mặn. Cái đê này thì 5 năm liền này là bị vỡ, năm nào cũng thế. Cứ lụt bão đến, mùa lụt bão đến thì đê này đã vỡ và cái xâm nhập mặn vào ở trong đồng.
nhiều bà con nông dân đang rất lo lắng trước nguy cơ không còn đất nông nghiệp để sản xuất ảnh hưởng đến hàng nghìn hectare đất nông nghiệp
Bị nhiễm mặn. Hàng ngàn hộ nông dân ở vùng này đang vô cùng lo lắng vì nếu không khắc phục sớm thì bà con không thể sản xuất trên diện tích đất nhiễm mặn này. Chúng tôi cũng đang làm việc với các cơ quan chức năng của ngành nông nghiệp, các chính quyền địa phương. Sẽ sắp tới đây thì chúng tôi sẽ theo cái hướng là nếu như không có lũ để thau chua rửa mặn thì chúng tôi sẽ dùng các cái biện pháp là xả nước của các cái hồ chứa như hồ Tiên Lang, hồ Vực Tròn để và các cái hồ phía nam của sông Gianh là cái hồ Đồng Gian, hồ Mù U để thau chua rửa mặn.
Thời tiết nắng nóng kéo dài tại Quảng Bình đang khiến nồng độ muối trong đất nhiễm mặn càng tăng cao, công tác khắc phục gặp nhiều khó khăn.
Do đó, việc gấp rút xử lý các diện tích đất bị nhiễm mặn này đòi hỏi các ban ngành liên quan cần sớm vào cuộc nhằm bảo vệ được diện tích đất nông nghiệp cho bà con canh tác trong thời gian tới.